Hiện nay đang là thời điểm rất quan trọng trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Toàn dân đang cùng chính quyền nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh.
Và ngay lúc này, những sự hỗ trợ kịp thời bằng nhiều hình thức từ các tổ chức cá nhân trên toàn quốc.
Đã tiếp thêm động lực mạnh mẽ trong cuộc chiến này.
Tỉnh Đồng Nai đã phát động kêu gọi các tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân ủng hộ với số tiền hơn 11 tỷ đồng.
Máy khử trùng tay tự động, 2.000 lít dung dịch sát khuẩn cho công tác phòng chống dịch.
Tại Bình Phước, các mạnh thường quân đã quyên góp được hơn 3 tỷ đồng để góp phần vào công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh và đồng bào bị hạn hán xâm nhập mặn ở Tây Nam Bộ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Bình đã tổ chức bàn giao hơn 112 chiếc khẩu trang.
Cho các cơ quan chuyên ngành để quản lý, sử dụng phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đây là số lượng khẩu trang tịch thu được từ vụ vận chuyển trái phép trước đó.
Tại Phú Yên, các tổ chức chính trị, xã hội và đoàn thể đã ủng hộ hơn 700 triệu đồng.
Ngoài ra, tỉnh đoàn và Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Phú Yên còn ủng hộ khẩu trang vải.
nước sát khuẩn chung tay phòng chống dịch covid mười chín.
Còn tại Đà Nẵng, 41 cơ sở lưu trú trên địa bàn đã đăng ký làm cơ sở cách ly tập trung.
Một số cơ sở lưu trú cũng tự nguyện đăng ký tham gia.
Làm cơ sở cách ly tập trung miễn phí hoàn toàn khi thành phố cần.